Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đoàn kiểm tra số 1157 của Ban Bí thư do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Phát biểu tại buổi làm việc, đoàn kiểm tra đã đánh giá cao tinh thần đoàn kết thống nhất của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Thực hiện tốt các nguyên tắc tổ chức và sinh hoạt đảng, nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ.
Việc xây dựng chương trình hành động được thực hiện nghiêm túc và cụ thể.
Đoàn kiểm tra cũng đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk phải tiếp tục đẩy mạnh công tác tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong Đảng.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ gắn với các quy định 101, 55, 08 của Trung ương.